Trước nhiều yếu tố bất lợi đang diễn ra trong vụ hè thu năm 2020, ngày 28 tháng 5.
Đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn do Thứ trưởng Lê Quốc Doanh làm trưởng đoàn.
Đã đi kiểm tra thực tế tình hình sản xuất lúa hẻ thu.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng trên địa bàn tỉnh Long An để vụ hè thu tiếp tục thắng lợi.
Đến thời điểm này, nông dân Long An đã xuống giống được gần 150.000 ha lúa hẻ thu năm 2020.
Trên tổng kế hoạch 217.640 ha lúa.
Tiến độ xuống giống chậm hơn so với cùng kỳ năm trước là do ảnh hưởng của khô hạn và xâm nhập mặn.
Hiện tại trà lúa hè thu sớm ở Long An đã thu hoạch được hơn 21.600 ha.
Năng suất bình quân từ 7 đến 8 tấn một hectare lúa tươi, giá bán lúa tươi tại ruộng khoảng 5.500 đồng một kg.
Đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị.
Long An chủ động quy hoạch và nhân rộng vùng sản xuất lúa chất lượng cao.
Ứng dụng công nghệ cao, quy hoạch diện tích chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi phù hợp.
Chủ động có phương án chữ nước ngọt để hạn chế ảnh hưởng do xâm nhập mặn.